Thưa quý vị, từ ngày hôm nay mùng 2 tháng 6, kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông công lập năm học 2000.
Tại thành phố Hải Phòng chính thức diễn ra với hơn 24.000 thí sinh tham dự.
Thời tiết cực kỳ oi bức và nóng đỉnh điểm như những ngày này.
Bên cạnh việc phục vụ đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Hình ảnh những người chiến sĩ công an đội nắng, trò chuyện, hỗ trợ, giúp đỡ thí sinh, phụ huynh.
Đã để lại những ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Trên các tuyến đường có điểm thi được tổ chức, người dân Hải Phòng, đặc biệt là các phụ huynh.
Bày tỏ sự cảm kích trước hình ảnh các chiến sĩ công an đứng dưới trời nắng chang chang.
Làm rào phân luồng, hướng dẫn thí sinh vào phòng thi và đảm bảo trật tự tại các khu vực liên quan.
Bên cạnh việc phục vụ đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng công an cũng sẵn sàng hỗ trợ các thí sinh trong quá trình di chuyển bị ảnh hưởng đến thời gian đến phòng thi.
Các lực lượng ứng trực luôn sẵn sàng phối hợp với các đơn vị thuộc điện lực, y tế.
Để xử lý khi có sự cố phát sinh, trợ giúp trong trường hợp thí sinh cần giúp đỡ.
Công an các đơn vị địa phương cũng chủ động thành lập các tổ công tác tình nguyện.
Tham gia tư vấn trợ giúp thí sinh, chuẩn bị nước uống tặng thí sinh và phụ huynh học sinh. Hình ảnh những.
Chiến sĩ công an trò chuyện, hỗ trợ, giúp đỡ thí sinh, phụ huynh không chỉ để lại những ấn tượng tốt đẹp trong lòng người dân.
Mà đã và đang góp phần đảm bảo an toàn, thành công cho mỗi mùa thi.